Vào sáng ngày hôm nay, ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có một trường hợp không nằm trong khu vực đã phong tỏa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cho đến nay, thành phố Hà Tĩnh đã lập 13 chốt phòng chống dịch quanh khu vực.
Tại thôn Hồng Hà, xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh là nơi ca mắc mới sinh sống.
Ủy ban nhân dân xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh đã phong tỏa toàn bộ trung tâm hành chính xã.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc để xác định F1, F2.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho tất cả các cán bộ trong trung tâm hành chính.
Bước đầu lực lượng chức năng đã xác định 20 F1 có liên quan đến hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ghi nhận vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật huy động các đội cơ động tập trung lấy mẫu 3.000 mẫu xét nghiệm.
Của các trường hợp liên quan trong ngày hôm nay, ngày bảy tháng